Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 5 năm 2024, thực hiện quy định của Hiến pháp và Luật Tổ chức Quốc hội.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15 sẽ khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Vào 7 giờ 15 phút, các vị đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào 8 giờ, Quốc hội tiến hành họp phiên trù bị.
Tại phiên họp, các vị đại biểu Quốc hội nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và Quốc hội Trần Thanh Mẫn phát biểu, nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường báo cáo tiếp thu, giải trình, chỉnh lý dự kiến chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Thảo luận và biểu quyết thông qua chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trưởng ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thị Thành trình bày báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với một đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình.
Vào 9 giờ, Quốc hội họp phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Thưa quý vị, trong chuyến công tác gần đây tại quần đảo Trường Sa, ngành điện lực miền Nam đã bố trí đoàn khảo sát.
Thực hiện việc nâng cấp, bảo dưỡng nguồn điện, bảo đảm phục vụ nhu cầu sinh hoạt trên các đảo.
Do khoảng cách địa lý xa đất liền hàng nghìn hải lý nên nguồn điện phục vụ sinh hoạt tại quần đảo Trường Sa chủ yếu là nguồn năng lượng sạch.
Tại đảo đá Tây A, sau 7 năm đưa vào sử dụng hệ thống điện gió và điện mặt trời, một số thiết bị và chức năng đã bị hao mòn, cần được bảo dưỡng, nâng cấp. Cái nhu cầu của các người dân và chiến sĩ trên đảo càng ngày càng nhu cầu càng lớn. Do đó mà chúng tôi phải đáp ứng.
Sẽ đổi mới công nghệ và nâng thêm cái lượng ắc quy lưu trữ. Đoàn khảo sát kiểm tra nắm tình hình hoạt động của các thiết bị điện tại nhiều điểm đảo khác, nhờ có nguồn điện cung cấp ổn định lâu dài hơn trước.
Từ 2 năm trở lại đây, nhiều đảo tại Trường Sa đã có thể sử dụng tủ cấp đông trữ thực phẩm tươi trong nhiều ngày.
Đời sống người dân và chiến sĩ được nâng cao rõ rệt.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau một tuần thí điểm thu phí cho thuê một phần vỉa hè để kinh doanh tại một số tuyến đường trung tâm.
Ủy ban nhân dân quận 1 cho biết đã tiếp nhận.
Nhiều trường hợp người dân đăng ký với tiền dự thu hơn 430 triệu đồng.
Ủy ban Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau một tuần triển khai thí điểm 11 tuyến đường đủ điều kiện tổ chức làm điểm kinh doanh dịch vụ mua bán hàng hóa.
Trên địa bàn đã ghi nhận có 92 trường hợp đăng ký thuê, trong đó nhiều nhất là đăng ký kinh doanh 3 tháng 43 trường hợp và đăng ký kinh doanh 12 tháng 33 trường hợp.
Tổng số phí dự kiến thu khi người dân đăng ký là hơn 430 triệu đồng.
Diện tích đăng ký thuê là hơn 747 m2.
Thống kê sơ bộ cho thấy, phường Bến Thành là địa bàn có số lượng người dân thuê vỉa hè nhiều nhất.
Quận 1 đang triển khai phần mềm tra cứu và đăng ký sử dụng tạm thời một phần hè phố quận 1 để người dân dễ đăng ký khi có nhu cầu.
Hiện nay đối với những đô thị lớn, giao thông thông minh được nhìn nhận là xu hướng tất yếu để thúc đẩy phát triển giao thông bền vững.
Trong đó thì một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu đó là đào tạo nguồn nhân lực để vận hành hiệu quả giao thông.
Giao thông thông minh được xem là cách tiếp cận nhằm thúc đẩy phát triển giao thông bền vững.
Thông qua giải pháp công nghệ thông tin và chuyển đổi năng lượng để thúc đẩy giao thông xanh.
Đối với những đô thị như thành phố Hồ Chí Minh, đây là hướng đi tất yếu để xử lý nhiều thách thức như ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Thực tế này đặt ra yêu cầu cần đội ngũ kỹ sư mới có kiến thức và kỹ năng đa lĩnh vực công nghệ để vận hành giao thông thông minh.
Thì chúng ta có kỹ sư về công nghệ thông tin.
Chúng ta có kỹ sư về phần mềm, chúng ta có kỹ sư về cơ khí ô tô, chúng ta có các hiện nay kỹ sư về kỹ thuật hạ tầng giao thông như là đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Nhưng những người kỹ sư này họ chỉ hiểu sâu về một cái chuyên ngành của họ thôi.
Các tập đoàn, các big tech này họ cần một số người mà phải có hiểu biết về tất cả các lĩnh vực để mà phát triển ra cái ý tưởng giải pháp.
Để mà kết nối các cái công nghệ, các cái giải pháp kỹ thuật lại với nhau để.
Trong một cái sản phẩm.
Thực tế này đòi hỏi phải có đội ngũ kỹ sư giao thông mới đáp ứng kiến thức về công nghệ đa ngành.
Nhận diện được cái xu thế phát triển của giao thông thông minh.
Đây là một trong những cái lĩnh vực mà chúng ta cần phải đào tạo cái nguồn nhân lực sớm để mở đường cho cái sự phát triển trong tương lai.
Thì nhà trường đã hợp tác với các cái đại học hàng đầu của Đức, đặc biệt là những đại học có cái thế mạnh liên quan tới đào tạo và nghiên cứu về lĩnh vực giao thông thông minh.
Để triển khai cái chương trình đào tạo.
Gọi là cái kỹ thuật giao thông thông minh.
Theo chương trình đào tạo, học viên được học chuyên sâu về kỹ thuật giao thông vận tải, kỹ thuật ô tô và kỹ thuật phần mềm dữ liệu.
Đáp ứng kiến thức đối với kỹ sư giao thông thông minh.
Khảo sát ở các chuyên gia giao thông cho thấy thị trường giao thông thông minh đang tăng hơn 20% mỗi năm.
Với nhu cầu tuyển dụng lớn ở các hệ sinh thái xe điện thân thiện môi trường.
Hay các trung tâm nghiên cứu giải pháp giao thông thông minh thuộc các công ty công nghệ phần mềm.
Sau 2 năm thí điểm chương trình ươm tạo tài năng từ bậc trung học phổ thông tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Viết tắt là VNU 12+, đã thu hút được sự quan tâm đặc biệt của các vị phụ huynh.
Các em học sinh giỏi, có năng lực đang theo học tại các trường trung học phổ thông thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mô hình đào tạo tài năng trung học phổ thông liên thông đại học là mô hình đang được các quốc gia tiên tiến trên thế giới thực hiện.
Như là Hoa Kỳ, Nhật Bản hay là Hàn Quốc. Có mặt từ.
Thế đâm ra là tôi nghĩ là cái chương trình này là rất phù hợp cho các bạn chuyên.
Học sinh tham gia chương trình ươm tạo tài năng từ bậc trung học phổ thông tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Sẽ được rút ngắn thời gian đào tạo ở bậc đại học trên cơ sở được định hướng nghề nghiệp sớm.
Đồng thời có cơ hội tiếp xúc với các nhà khoa học có uy tín, được tiếp cận với các phương pháp nghiên cứu khoa học.
Điều đó sẽ giúp các em có khả năng tự học, tự nghiên cứu một cách tốt nhất.
Và đó là cơ sở để các em học lên bậc học cao hơn hoặc du học.
Học sinh tham gia chương trình thì có thể lựa chọn giảng viên mà hỗ trợ mình.
Trong quá trình đào tạo thì giảng viên sẽ quyết định hình thức giảng dạy đối với học sinh.
Không phải học sinh cứ lên lớp mà thầy có thể kết hợp giữa rất các nhiều hình thức.
Làm thế nào để học sinh tiếp thu kiến thức tốt nhất và đạt được chuẩn đầu ra của môn học mà học sinh tham gia.
Chương trình VNU 12.
Cộng cũng hướng tới mục tiêu thu hút học sinh giỏi vào học bậc trung học phổ thông.
Tại Đại học Quốc gia Hà Nội, tạo nguồn đào tạo nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế trong tương lai.
Đặc biệt các nhà khoa học trong lĩnh vực khoa học cơ bản.
Góp phần phát triển đội ngũ các nhà khoa học đạt chuẩn quốc tế của Đại học Quốc gia Hà Nội.

Trong khuôn khổ lễ hội Sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024, ngày 19 tháng 5, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức cho 5.500 phụ nữ đến từ các địa phương tỉnh Đồng Tháp.
Tham gia hoạt động diễu hành với áo dài dạng người sắc sen.
Sau khi xuất phát tại khu di tích Nguyễn Sinh Sắc, phường 4, thành phố Cao Lãnh, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các đoàn đại biểu phụ nữ được chia thành từng cụm đi dọc một số tuyến đường.
Phường 4, phường 2 của thành phố Cao Lãnh.
Suốt chặng đường đi, ai nấy cũng bày tỏ sự thích thú khi lần đầu tiên được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Đây là hoạt động có ý nghĩa đặc biệt, con số 5.500 gắn với sự kiện 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ.
Sự kiện góp phần cho người phụ nữ đất sen hồng phát huy giá trị truyền thống chiếc áo dài Việt Nam.
Thông qua hoạt động diễu hành áo dài rạng ngời sắc sen, giúp tỉnh hướng tới mục tiêu phát triển.
Và quảng bá du lịch tiềm năng, hình ảnh con người Đồng Tháp.
Lễ Phật đản trở thành ngày lễ hội lớn của Tăng ni Phật tử, được Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo tổ chức trang trọng nhằm lan tỏa giá trị văn hóa tinh thần hòa bình của Phật giáo.
Ngày 19 tháng 5, tại tỉnh Hà Nam, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hà Nam.
phối hợp với chùa tam trúc tổ chức đại lễ phật đản phật lịch hai nghìn năm trăm sáu mươi tám hai nghìn hai mươi bốn
Lễ Phật đản đã trở thành ngày lễ hội lớn của tăng ni Phật tử, được Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo các địa phương tổ chức trang trọng nhằm lan tỏa những giá trị văn hóa tinh thần hòa bình của Phật giáo.
Tiếp nối truyền thống hộ quốc an dân, phụng sự chúng sinh là cúng dường chư Phật.
Góp phần khơi dậy trách nhiệm tình cảm tương thân tương ái của toàn xã hội, vun đắp khối đại đoàn kết toàn dân.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 100 suất quà trị giá 1 triệu đồng một suất cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ở huyện Kim Bảng nhằm động viên các em luôn phấn đấu trong học tập, rèn luyện trở thành con ngoan trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Với lợi thế đa dạng về thành phần dân tộc, giàu bản sắc văn hóa truyền thống, những năm qua, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đã khai thác tiềm năng về cảnh quan thiên nhiên và những nét văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Thu hút khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng, từng bước đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Trong định hướng phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Trong bài thơ Tây Tiến nổi tiếng của nhà thơ Quang Dũng có câu.
Nhớ ôi Tây Tiến cơm lên khói, Mai Châu mùa em thơm nếp xôi.
Đến với Mai Châu là đến với cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ của núi rừng Tây Bắc.
Cùng với sự hiếu khách, bình dị của người dân nơi đây.
Mai Châu hiện lên như một bức tranh sơn thủy hữu tình làm say đắm lòng người.
Mai Châu nổi tiếng với khung cảnh thiên nhiên hoang sơ thanh bình, không chỉ là vùng đất tươi đẹp.
Mai Châu còn là nơi hội tụ đa sắc.
Văn hóa của đồng bào các dân tộc.
Ở Mai Châu có rất nhiều bản người Thái, nhưng ba bản phổ biến nhất là bản Lác, bản Pom Cọng và bản Bước.
Với hơn 700 năm tuổi, bản Lác xã Triềng Châu mang đậm bản sắc và nét văn hóa của người Thái Trắng.
Gia đình tôi chọn Mai Châu là điểm đến đầu tiên.
Nơi đây vô cùng xinh đẹp, mọi người thân thiện, những ngôi nhà sàn thấp thoáng.
Cảnh đẹp hoang sơ, không khí trong lành. Văn hóa bản sắc dân tộc nơi đây rất phong phú.
Mọi thứ thật tuyệt vời.
Lần sau tôi quay trở lại sẽ giới thiệu bạn bè đến mảnh đất xinh đẹp này.
Công tác bảo tồn, gắn di sản văn hóa các dân tộc trong phát triển du lịch cộng đồng.
Được chính quyền huyện Mai Châu thực hiện khai thác hiệu quả.
Đặc biệt là giữ gìn trang phục, các làn điệu dân ca dân vũ, khung dệt, nếp nhà sàn truyền thống.
Và văn hóa ẩm thực phong phú, đa dạng, hấp dẫn của đồng bào dân tộc Thái.
Năm 2023 vừa qua, Mai Châu được bình chọn là 10 địa điểm mến khách.
Nhất Việt Nam. Thông qua đó giúp du khách có trải nghiệm về bản sắc văn hóa dân tộc.
Đồng thời tạo nên một Mai Châu đẹp bình yên trong mắt du khách mỗi khi ghé thăm.

Nay.
Phản ánh trên báo Nhân dân, gần đây hàng loạt tàu cá đánh bắt xa khơi của ngư dân.
huyện phủ mỹ

Đã báo cáo về tình trạng thiếu ổn định và bị mất kết nối thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Khiến cho ngư dân gặp khó khăn và cơ hội vươn khơi cũng ảnh hưởng.
Trước tình hình trên, lãnh đạo địa phương phối hợp thông báo, hướng dẫn chủ tàu, thuyền trưởng tàu cá.
Có lắp thiết bị giám sát hành trình của Tổng công ty Dịch vụ Viễn thông.
Thực hiện các giải pháp tạm thời theo quy định và sẽ liên tục theo dõi, kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý vi phạm đối với các chủ tàu, thuyền trưởng không chấp hành.
Thị trường lao động nước ta đang dần phục hồi và ổn định.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên báo Thời Nay, nhiều doanh nghiệp lại đang gặp khó.
Trong tuyển dụng lao động phục vụ cho sản xuất kinh doanh.
Khi tuyển được người lao động thì việc giữ chân họ cũng rất khó và cần chiến lược bài bản.
Vì vậy cần sự chung tay của chính quyền địa phương trong việc có chính sách thu hút lao động.
Đặc biệt là bảo đảm hỗ trợ cho người lao động an tâm làm việc như là điều kiện nhà ở.
Điều kiện ăn học cho bản thân cũng như cho con em của họ và tiếp cận các dịch vụ xã hội khác.
Từ ngày 15 tháng 5, thời gian điều chỉnh giá điện được rút.

Xuống còn 3 tháng. Bài viết trên báo Lao động phân tích.
Điều chỉnh này cho phép việc điều hành giá bán lẻ điện bình quân có thể linh hoạt.
Và sát với thị trường hơn, nhưng tăng giá điện lúc này cũng ảnh hưởng nhiều.
Tới người dân, doanh nghiệp và chỉ số giá tiêu dùng của nền kinh tế.
Còn ý kiến một số chuyên gia cho rằng việc tăng giá điện trong năm nay là điều tất yếu.
Lý do là mức tăng hai lần của giá điện trong năm qua chưa đủ để bù lại khoản lỗ quá lớn.
Từ các năm trước khi đại dịch COVID-19 bùng nổ.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, gần 40% vụ chống đối lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm nhiệm vụ có liên quan đến nồng độ cồn.
Trước thực tế đó, Cục Cảnh sát Giao thông vẫn giữ nguyên quan điểm cấm tuyệt đối.
Người tham gia giao thông mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị cho rằng việc quy định nồng độ cồn bằng không là phù hợp.
Thể hiện sự chặt chẽ, kịp thời và nghiêm minh, đem lại hiệu quả cao, được nhiều người dân ủng hộ.
Và thực tế, trong thời gian qua.
Khi triển khai các biện pháp mạnh tay xử phạt trường hợp uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Các vụ tai nạn do chất cồn gây ra đã giảm hẳn.
Thời điểm học sinh sinh viên nghỉ hè đã đến gần.
Du lịch hè 2024 dự báo là sẽ nóng cả tour nội địa lẫn quốc tế.
Theo ghi nhận trên báo Đại Đoàn Kết.
Tại thời điểm này, đường đua kích cầu du lịch hè đã diễn ra với nhiều ưu đãi.
Và việc tự lên kế hoạch lịch trình cho chuyến đi của mình cũng đang là xu hướng du lịch mùa hè năm nay.
Được nhiều du khách quan tâm.
Nhất là người trẻ muốn khám phá.
Phần lớn thời gian của chuyến đi, du khách dùng xe cá nhân để khám phá các cung đường.
Thưởng thức những món ăn ngon nơi địa phương mình đi qua và giao lưu với người bản địa.
Thưa quý vị, 17 giờ chiều qua ngày 19 tháng 5.
Cổng điều chỉnh nguyện vọng tuyển sinh lớp 10 công lập tại tp hcm.
Năm học 2024-2025 đã đóng lại.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đóng cổng tuyển sinh lớp 10.
Nếu đã có thay đổi nguyện vọng.
Từ ngày 14 tháng 5 đến ngày 19 tháng 5 vừa qua.
Phụ huynh sẽ ký giấy xác nhận nguyện vọng nộp cho nhà trường.
Ghi nhận của báo Tuổi Trẻ cho thấy.
Trong 5 ngày thay đổi đăng ký nguyện vọng tuyển sinh lớp 10.
Số lượng nguyện vọng thay đổi không nhiều.
Các thầy cô giáo cũng khuyến nghị.
Trong khoảng thời gian này.
Các thí sinh cần phân chia thời gian hợp lý.
Để cân bằng giữa chuyện học tập, ăn uống, nghỉ ngơi và rèn luyện sức khỏe.
Để đảm bảo cho kỳ thi quan trọng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.